Mới đây, Trung tâm Năm học, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội đã tiếp nhận một nam bệnh nhân 56 tuổi.
Được tuyến dưới chuyển đến khám và điều trị trong tình trạng loét rộng vùng dương vật, nhiều dịch mù.
Bệnh nhân cho biết trước đó ông có cấy bi và dương vật, tuy nhiên bản thân và đối tác cũng cảm thấy đau rát khi ân ái.
Nên ông đã quyết định thả bi ra.
Một thời gian sau, ông bị áp xe dương vật, phải đến một bệnh viện tại Hà Nội để trích rạch và điều trị.
Sau 2 tuần, vết thương vẫn chưa ổn định nên bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để thăm khám và điều trị.
Bệnh nhân nhập viện tại trung tâm năm học với vết lết lớn, sưng nề nhiều tại vùng dương vật.
Hiện tại, ông đang được điều dưỡng chăm sóc vết thương, đây là một vết thương nhiễm trùng nên thời gian điều trị mất khá nhiều thời gian.
Dự kiến, người bệnh sẽ được chăm sóc lành vết thương, sau đó các bác sĩ xem xét, đánh giá để che phủ vùng vết thương.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang, Giám đốc Trung tâm Nam học, những trường hợp áp xe nói chung và áp xe dương vật hay tinh hoàn nói riêng đều tốn khá nhiều thời gian để điều trị.
Đặc biệt với áp xe càng lớn thì rất khó chăm sóc và thời gian càng dài gây ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý của người bệnh.
Bác sĩ cho biết thêm, đeo bi và dương vật giúp làm tăng kích thước cậu nhỏ, tăng sự trà sát, vì thế tăng khoái cảm khi quan hệ tình dục.
Trong y học, các bác sĩ không cấy bi cho bệnh nhân.
Tuy nhiên trong giới ăn chơi thì đây không phải là chuyện lạ.
Vật dụng nhiều người sử dụng đó là các viên bi trong các chai rượu ngoại dùng để lắc tạo sủi hoặc hạn chế tốc độ khi rót.
Xanh điệu hơn thì gắn ngọc chai.
Thậm chí có những trường hợp cắn cả bi xe đạp để làm to cậu nhỏ.
Xong chỉ trong một thời gian, những viên pin này đã bị dỉ xét, tạo thành mủ gây nhiễm trùng dương vật.
Theo bác sĩ, có bệnh nhân đến khám trong tình trạng vùng bìu bị tụ máu do quá trình cọ sát của dương vật.
Một số bệnh nhân vừa đeo bi được một thời gian ngắn thì đã phải phẫu thuật lấy bi ra vì dương vật bị cong khi cương cứng, đau khi quan hệ.
Bên cạnh đó, việc tự gắn bi đồng nghĩa với việc nguy cơ lây truyền HIV, viêm gan B nếu rạch da gây chảy máu, dụng cụ không đảm bảo vô trùng.
Việc đeo bi trong điều kiện không hợp vệ sinh, bi không được vô trùng, rất dễ gây ra nhiễm trùng, gây giỏ tắc niệu đạo.
Thời gian gần đây, rất nhiều nam giới đã tìm tới các thủ thuật cài bi, cài ngọc trai vào dương vật với mong muốn giúp chị em khoái cảm.
Không chỉ gắn bi, nhiều người còn căm vào dương vật nhẫn, sợi xích, mẩu gỗ với suy nghĩ giúp bạn tình thăng hoa.
Tuy nhiên, khoái cảm thăng hoa chưa thấy đâu thì đã rất nhiều trường hợp phải cầu cứu bác sĩ.
Anh NVQ 39 tuổi nhưng vợ lại còn rất trẻ.
Để thể hiện bản lĩnh của người đàn ông và vợ không còn cằn nhằn trong chuyện chăn gối.
Anh Quy đã tìm hiểu và quyết định đến một phòng khám tư cài ngọc trai vào cậu nhỏ để giúp vợ tăng khoái cảm.
Tuy nhiên sau 3 tháng cải ngọc trai, cậu nhỏ của anh đã bị sưng phù nề ở vùng da quy đầu, vết mổ cũ đã chảy dịch, có mùi hôi ấn vào đau.
Lo lắng, anh đã phải đến phòng khám tại bệnh viện và được chẩn đoán biến chứng nhiễm trùng.
Nguyên nhân là do ba viên ngọc chai đang được cài trong dương vật.
Một trường hợp khác, do anh LHT nghe lời tư vấn của bạn bè đã cài bi vào cậu nhỏ với mục đích để làm nóng cuộc sống phòng the của hai vợ chồng.
Tuy nhiên chỉ sau một tháng cải bi, cậu nhỏ đã bị đau khiến anh không dám gần lại vợ.
Do xấu hổ, anh không đến khám tại bệnh viện mà chỉ đến khi đau đớn không chịu được nữa, anh Tê mới đến bác sĩ để xin tháo bi.
Cũng tương tự những trường hợp trên, trước đó tại Bệnh viện Nam học và Hiếm muộn Việt Bỉ cũng đã tiếp nhận một nam thanh niên 19 tuổi cấy bi vào đường kính 1 cm và thân dương vật nhằm tăng kích thước.
2 tuần sau, bộ phận này đã sưng nề và chảy dịch.
Nam thanh niên cho biết thêm, sau khi cấy bi, cậu nhỏ của anh đã đau tức sưng nề, chảy dịch tại thân dương vật nên mới tới bệnh viện để thăm khám.
Bác sĩ chẩn đoán nhiễm trùng tại vị trí cấy bi, cần phải phẫu thuật lấy bi ra, lấy dịch mủ nuôi và cấy xét nghiệm vi sinh, cắt lọc, làm sạch tổ chức nhiễm trùng.
Tình trạng nhiễm trùng của bệnh nhân nếu để lâu hơn rất có khả năng diễn biến nặng, gây ra loét, hoại tử dương vật, ảnh hưởng sâu tới sức khỏe sinh sản về sau.
Theo các bác sĩ, thủ thuật gắn bi hay gắn ngọc chai vào dương vật được thực hiện đơn giản và rất nhanh chóng, chỉ trong khoảng 15 đến 20 phút.
Bác sĩ sử dụng dụng cụ y tế rạch một đường và các hạt bi bên cạnh và dây thần kinh, sau đó sắt trùng, khâu vết thương và băng bó lại.
Bi được sử dụng có thể là dạng silicon, mạ não, thủy tinh, kim loại quý, ngọc chai hoặc bi sứ.
Tình trạng nhiễm trùng thường do quá trình phẫu thuật, dụng cụ không đảm bảo cũng như không tuân thủ các quy tắc vô khuẩn hoặc chăm sóc vết thương sau phẫu thuật không tốt.
Gắn bi và dương vật hay còn gọi là găm bi, độn bi, cấy bi, lắp bi đang là một trong những khoa học can thiệp ngoại khoa trực tiếp vào cơ quan sinh dục của nam giới.
Can thiệp này được coi là một trong những hình thức thẩm mỹ ở vùng kín ở nam và đang ngày càng phổ biến hiện nay.
Cấy bi vào dương vật là một tiểu phẫu nhỏ nhằm gắn các viên bi nhỏ xuống dưới lớp da.
Những viên pin này có cơ chế hoạt động giống như con lăn dọc, tạo ra sự trà sát, tăng khoái cảm khi quan hệ tình dục.
Bạn tình cũng có thể cảm nhận được sự khác biệt về kích thước, dễ dàng đạt được khoái cảm.
Gắn bi được rất nhiều nam giới coi là một phương pháp giúp tăng cao bản lĩnh phái mạnh trong chuyện yêu, từ đấy tự tin hơn trong cuộc sống, nhất là trong đời sống vợ chồng.
Một câu hỏi rất nhiều người băn khoăn, vậy thực sự gắn bi hoặc dị vật vào dương vật sẽ giúp tăng kích thước và tăng khoái cảm?
Rất nhiều người cho rằng để tăng kích cỡ dương vật bằng cách cho các dị vật hoặc bơm các chất lỏng vào cuộc quý sẽ tăng khoái cảm khi quan hệ tình dục.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nam học, hiện nay chưa có minh chứng nào về khoa học khẳng định việc cắn bi vào dương vật sẽ làm tăng khoái cảm ở nữ giới và tăng kích thước.
Trong khi đó đã có rất nhiều trường hợp dương vật có bi gây đau cho nữ giới khi quan hệ tình dục.
Đây cũng là nguyên nhân dẫn tới các bệnh viêm nhiễm phụ khoa.
Tình trạng nhiễm trùng thường do quá trình thủ thuật, dụng cụ không đảm bảo, không tuân thủ tốt các quy tắc vô khuẩn, việc chăm sóc vết thương sau phẫu thuật cũng không tốt.
Biến chứng thường gặp nhất khi cấy, cài dị vật vào dương vật đó là nhiễm trùng dương vật, thủng niệu đạo, cương đau dương vật kéo dài, cong vẹo dương vật, xơ hóa vật hang.
Nhiều trường hợp nam giới cải dị vật vào cậu nhỏ đã gặp biến chứng như thủng vật hang chảy, hoại tử dương vật, thậm chí phải cắt cụt dương vật, gây nhiễm khuẩn trong máu.
Ngoài ra, dị vật còn có thể gây đau đớn cho bạn tình khi quan hệ như thủng âm đạo, gây rách tình sinh môn.
Bên cạnh đó, hậu quả của việc cho dị vật vào dương vật luôn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ nhiễm trùng cao cho nam giới, dễ lây lan mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục như HIV, thậm chí có rất nhiều trường hợp gặp biến chứng gây hoại tử da rất nặng nề.
Quá trình tiến hành gắn bi vào cổ quý mà các dụng cụ y tế, các viên bi không được tiệt khuẩn, đảm bảo vô khuẩn thì vết mổ sẽ bị nhiễm trùng, vi khuẩn dễ dàng tấn công, từ đó gây một số bệnh viêm nhiễm đường tiểu, viêm tinh hoàn.
Khi dương vật bị nhiễm trùng nhưng do ngần ngại xấu hổ, rất nhiều người đã ngại đi khám tại cơ sở y tế. Chính vì vậy đã để lại biến chứng nặng nề là phải phẫu thuật hoặc cắt đi hầu hết dương vật. Điều này rất dễ xảy ra. Tác nhân bởi dương vật bị hoại tử và áp xe sẽ dẫn tới vô sinh ở nam giới.
Hiện tại, việc phẫu thuật gắn bi, gai dị vật và dương vật chỉ được thực hiện tại nhà hoặc các phòng khám tư nhân.
Tại cơ sở y tế uy tín hay các bệnh viện có chuyên khoa nam học thì các bác sĩ lại đang bận rộn với việc phải tháo bi ra khỏi dương vật cho.
Quý ông. Quy trình gắn bi vào dương vật không đảm bảo an toàn nên khi vận động khiến viên bi lệch đường dây, thậm chí làm cho bao cao su bị căng, bị thủng khi quan hệ quá thô bạo.
Đây là nguyên nhân gây ra bệnh viêm nhiễm phụ khoa ở phụ nữ, bệnh xã hội rất nguy hiểm.
Bác sĩ khuyên mọi người không nên tùy tiện đặt những vật thể lạ không đảm bảo vào cơ thể và dương vật.
Khi có bất kỳ dấu hiệu bất thường gây khó chịu, cần đến ngay những cơ sở y tế uy tín để được chẩn đoán điều trị sớm, đạt được hiệu quả tốt nhất.
Nếu thực sự có nhu cầu, bệnh nhân có thể tìm đến cơ sở y tế uy tín, có chuyên khoa nam học để giúp cải thiện kích cỡ dương vật.
Có thể giải phẫu tạo hình nếp sơ, tạo nếp gấp, độn mỡ dưới da dương vật, đặt vật giả silicon vào vật hang.
Các phương pháp này đều được dựa trên giải phẫu học của dương vật.
Vì vậy, tùy từng bệnh nhân, bác sĩ sẽ tư vấn biện pháp phù hợp.
Tuy nhiên, cần phải lựa chọn cơ sở y tế uy tín để tránh những biến chứng như nhiễm trùng, chảy máu.